Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Có 7,8% dân số Việt Nam ở độ tuổi trên 5 tuổi là người khuyết tật.
Và họ là một trong những nhóm đối tượng dễ bị tổn thương nhất trong thiên tai.
Tính cho tới thời điểm hiện nay, rất ít đại diện người khuyết tật tham gia vào ban phòng chống thiên tai.
Hoặc nhóm hỗ trợ kỹ thuật các cấp.
Chính vì vậy mà tiếng nói, nhu cầu của người khuyết tật cũng ít được nghe thấy.
Trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với các hoạt động.
Nhằm giúp người khuyết tật hòa nhập trong công tác phòng chống thiên tai tại Việt Nam hiện nay.
Chúng tôi tìm đến huyện đảo Cát Hải của thành phố Hải Phòng vào những ngày cuối tháng 4, nắng đẹp.
Nhìn phong cảnh bình yên, tĩnh lặng này, ít ai biết được rằng nơi đây là một trong những địa điểm.
Thường xuyên phải hứng chịu những tác động trực tiếp của thiên tai vào mỗi mùa bão lũ.
Theo chân các cán bộ của xã Hoàng Châu, chúng tôi đến thăm căn nhà nhỏ đơn sơ của chị Nguyễn Thị Duyên.
Một người khuyết tật trên địa bàn xã.
Trò chuyện với chúng tôi, chị Duyên vẫn nhớ như in những ký ức kinh hoàng về cơn bão nhiệt đới Damrey năm 2005.
Đây cũng là cơn bão khiến cho nhiều tuyến đê của các tỉnh ven biển Việt Nam bị vỡ, hàng chục người bị thương và mất tích.
Tôi bị này từ bé, từ lúc lọt lòng đẻ ra là đã bị tật nguyền rồi.
Năm ấy, đầu tiên thì kiểu nó không có kè như này.
Đâu là bão nó to, đầu tiên dân cũng chủ quan, xong mà đến lúc nó vỡ đê, tại vì đê lúc đấy nó chỉ là đất bùn thôi, nó tràn vào.
Theo di truyền của ông bà để lại ấy, là bảo nước to thì cứ trồng những cái cây, những cái rừng lên, xong mà cứ cho những cái cao lên.
Cứ nước nó tràn đâu rồi nâng lên đấy là cũng bắt chước là như thế.
Khó khăn thì phải chịu thôi, lúc đấy nhà ai họ cũng phải làm rồi.
Chị Duyên năm nay đã 49 tuổi, bị tật nguyền từ nhỏ, lại sống một mình.
Cuộc sống chật vật, khó khăn do khả năng lao động yếu.
Chị chỉ biết trông vào vườn rau nhỏ và đàn gà nuôi được.
Nhờ sự hỗ trợ vốn từ chương trình sinh kế của Tổ chức Tầm nhìn Thế giới tại Việt Nam.
Do nằm ngay cạnh con đê sát bờ biển, nên sau mỗi mùa bão lũ đi qua.
Căn nhà của chị lại thêm phần sơ xác, hoang tàn.
Thế nhưng, điều may mắn là nhờ chương trình nâng cao nhận thức cộng đồng.
Và quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng của các cấp chính quyền.
Phối hợp với tổ chức phi chính phủ tại Việt Nam.
Mà những người khuyết tật như chị Duyên có thể nhận biết được các việc cần phải làm trước.
Trong và sau thiên tai.
Rút cho mình được trải nghiệm ra rút ra nhiều kinh nghiệm nhé.
Chẳng hạn trong cuộc sống mình đã trải qua ba vấp rồi.
Mình cũng phải theo là tập huấn của bên chính trị nhé.
Mọi người cũng như bản thân tôi rút ra nhiều kinh nghiệm trong cuộc sống.
Lúc nghe đài báo báo rồi là tin tức đó.
Còn để chuyển dần dần lên.
Chẳng hạn là chuyển những đồ quan trọng của mình lên.
Do biến đổi khí hậu những năm về đây là rất khó khăn trong điều kiện phát triển kinh tế.
Nhiều năm qua thì địa phương xã Hoàng Châu đã tập huấn cho các hộ nhân dân trong địa phương.
Và đặc biệt là đối với hộ khuyết tật.
Các hộ ngư dân đã rất phấn khởi, vui mừng.
Được có các kiến thức để mà nâng cao trong cái việc mà xây dựng và phát triển kinh tế của chính bản thân của họ.
Việc thứ hai là giảm bớt khó khăn.

Khuyết tật đã phấn khởi, tin tưởng vào cái sự.
Lãnh đạo của địa phương và về cái đường lối về trong cái phòng chống biến đổi khí hậu.
Để giúp người dân được phát triển kinh tế một cách bền vững và cho những năm gần đây và những năm tiếp theo.
Khác với chị Nguyễn Thị Duyên.
Ông Trần Văn Đức hiện đang sinh sống cùng gia đình ở phường Máy Chai, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Bị tàn tật từ bé, lại không đi lại được.
Hàng ngày, ông Đức tự làm nước rửa bát.
Rồi đi bán rong trên chiếc xe này.
Để kiếm thêm thu nhập cho gia đình.
Bản thân là người khuyết tật.
Vợ lại bị ung thư.
Nên số tiền kiếm được.
Cùng với 405.000 đồng tiền trợ cấp.
Cho người khuyết tật hàng tháng.
Từ ngân sách nhà nước.
Cũng không thể giúp ông đủ trang trải chi phí thuốc men cho vợ.
Và đóng học phí cho hai con.
Cũng chính vì vậy.
Mà ông cũng không thể có đủ tiền.
Để mua sắm đồ đạc trong gia đình.
Dù giường tủ đã mục nát hết.
Sau mỗi trận ngập trong mưa lũ.
Nên mỗi khi mà ngập lụt.
Thì cái bản thân tôi.
Người tàn tật.
Thì sinh hoạt rất khó khăn.
Đi lại nó không được như người ta.
Rất khó khăn.
Ngày xưa thì mỗi lần.
Năm thì chỉ một hai lần thôi.
Nhưng mà từ.
Bây giờ như là nó sinh ra cái hiện tượng El Nino.
Cũng có những lúc.
Không thể như là đi ra ngoài cửa được.
Anh ấy thì lụt lội thì.
Không đi ấy được.
Thì tôi cứ bảo là.
Thôi thì cứ ở trên.
Đấy còn thì ở ngoài.
Ở dưới thì tôi dọn hết.
Bởi vì là xuống.
Thì cũng chẳng làm được cái gì.
Mà lại ướt hết.
Mà nếu không may nhiễm bệnh.
Và ốm đau.
Đấy thì không.
Có người chăm sóc.
Khi tôi đi được đi.
Nghe những cái này về.
Thì tôi cũng.
Cứ bảo các con.
Và đến hàng xóm.
Ngồi nói chuyện.
Trước khi bão.
Thì ta phải dùng hết.
Những cái can sạch.
Để đựng nước sạch.
Và quần áo.
Rồi thì thuốc thang.
Để lên cao.
Để.
Những lúc mà khó khăn.
Hàng một hai ngày.
Thì mình vẫn có cái đồ.
Để mình dùng.
Chứ không thì.
Đến khi mà nước rút.
Thì ta phải dọn hết.
Các đồ trong nhà.
Phun thuốc khử mùi.
Và xem lại.
Những cái đường ống nước.
Của gia đình nhà mình.
Xem là nó có bị nhiễm khuẩn không.
Có thể nói.
Các hoạt động giúp người khuyết tật.
Và gia đình có người khuyết tật.
Được nâng cao nhận thức.
Về phòng tránh.
Và giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
để giúp người khuyết tật
Góp phần không nhỏ.
Trong việc cải thiện đời sống.
Cho người dân.
Giúp cộng đồng người khuyết tật.
Tại Việt Nam.
Có thể tự tin.
Tham gia tích cực.
Vào công tác phòng tránh rủi ro thiên tai.
Tôi và những người khuyết tật ấy.
Mà khi mà nó nghe tiếng.
Nghe cái tin mà bão ấy.
Thì rất là lo.
Rất là mà mình.
Thực sự mình là.
Cảm thấy rằng là người nó thừa.
Nhưng mà qua cái tập huấn ấy.
Mọi người là cũng thấy rất là.
Và khi là mình là.
Cũng có ích.
Cho gia đình.
Và cho mọi người.
Người khuyết tật.
Thì riêng bản thân tôi.
Kiến thức lại cho bản thân.
Và nói chung cho.
Chung cho người khuyết tật của xã.
Nước chúng tôi.
Là một cái.
Tổ cho tôi thêm một sự mạnh mẽ hơn.
Và làm cho tôi.
Không còn rụt rè.
Còn tiến lên.
Sẽ đem kiến thức.
tiến thức này
Để chế tổ cho.
Có xã Đức tôi được.
Những người bệnh tật như tôi.
Sẽ được đọt cửa.
Về chống thiên tai bão tố.
Đây là một hoạt động.
Được tổ chức tại tỉnh Quảng Ngãi.
Nằm trong dự án.
Tăng cường sự tham gia.
Của người khuyết tật.
Trong quản lý rủi ro thiên tai.
Dựa vào cộng đồng.
Tại Việt Nam.
Do một tổ chức.
Phi chính phủ của Đức.
Tại Việt Nam thực hiện.
Khác với các hoạt động thông thường.
Hoạt động ngày hôm nay.
Do một người khuyết tật.
Là tập huấn viên.
Và các thành viên được tập huấn.
Là các cán bộ thôn xã.
Và các gia đình có người khuyết tật.
Buổi tập huấn.
Nhằm nâng cao kỹ thuật.
Nâng cao năng lực giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Có hòa nhập người khuyết tật.
Cho các cơ quan liên quan.
Xây dựng năng lực.
Và hỗ trợ người khuyết tật.
Đại diện người khuyết tật.
Tham gia trực tiếp.
Và hiệu quả.
Vào việc xây dựng chính sách.
Về giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Dự án cũng thúc đẩy.
Việc xây dựng các công cụ.
Và cách tiếp cận phù hợp.
Về giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Có hòa nhập người khuyết tật.
Thúc đẩy các sáng kiến.
Mô hình hay.
Về giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Có hòa nhập người khuyết tật.
Trong cộng đồng.
Đồng thời thực hiện các biện pháp phù hợp.
Hỗ trợ người khuyết tật.
Ứng phó với thiên tai.
Trong vấn đề phòng chống thiên tai là.
Chỉ có người khuyết tật.
Chỉ trên cái phương diện.
Được sự hỗ trợ giúp đỡ thôi.
Có nghĩa là một người rất là thụ động.
Đang có việc phòng chống thiên tai.
Khi mà bị phòng chống thiên tai tới có việc.
Thì người ta chỉ tới đưa người khuyết tật đi.
Thì người khuyết tật không nhận thức được.
Cái ý thức của mình là tự mình phải lo cho mình trước.
Khi mà được tập huấn về vấn đề phòng chống thiên tai.
Thì người khuyết tật sẽ chủ động hơn.
Trong vấn đề phòng chống.
Tự động bản thân mình có thể tự làm được.
Và giảm đi gánh nặng cho nhà nước.
Giảm đi gánh nặng cho bên chỗ phòng chống thiên tai hơn.
Tại Việt Nam hiện nay.
Nhiều người khuyết tật chưa được ưu tiên.
Phòng chống thiên tai.
Chưa được đánh giá năng lực đóng góp của mình.
Trong khi đó, các bên liên quan đánh giá.
Chưa đúng về khả năng đóng góp của người khuyết tật.
Thiếu chính sách hỗ trợ.
Thiếu hướng dẫn về cách làm.
Cũng như kiến thức về hòa nhập người khuyết tật.
Chính vì vậy.
Mà bên cạnh việc đầu tư kinh phí.
Xây dựng hệ thống các công trình.
Cơ sở vật chất phòng chống thiên tai.
Đảng và nhà nước ta đã có nhiều chủ trương.
Chính sách lớn.
Mang ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đối với đời sống của cộng đồng người khuyết tật.
Đồng thời quan tâm.
Hoàn thiện thể chế, chiến lược, chính sách.
Nhằm quản lý rủi ro thiên tai.
Dựa vào cộng đồng.
Tăng cường năng lực và nhận thức của người dân.
Trong đó đặc biệt quan tâm chú ý.
Đến đối tượng dễ bị tổn thương.
Trong thiên tai.
Trong cái luật phòng chống thiên tai.
Cũng như là trong cái đề án 02 của Chính phủ.
Và các cái cam kết quốc tế.
Của chính phủ Việt Nam.
Đối với công tác phòng chống thiên tai.
Thì cũng nêu rất rõ các đối tượng dễ bị tổn thương.
Trong đó có người khuyết tật.
Và cái định hướng của trung tâm là.
Phát triển, xây dựng kết hợp với tất cả.
Các tổ chức trong nước và quốc tế.
Để xây dựng các mô hình hiệu quả.
Có tính kết nối từ cộng đồng cho đến các cấp.
Từ chỗ địa phương và trung ương.
Và tiếp theo, đối với riêng người khuyết tật.
Để có thể tham gia có hiệu quả.
Thì cần phải dần dần từng bước xóa bỏ các rào cản.
Đối với người khuyết tật.
Để tham gia một cái hiệu quả trong công tác phòng chống thiên tai.
Và cái thứ ba đó là hỗ trợ.
Cho các hội người khuyết tật.
Để họ có đủ năng lực.
Về chuyên môn, về các cái kỹ năng mềm.
Hoặc là các cái chuyên môn liên quan đến phòng chống thiên tai.
Cũng như là các cái tiếp cận các văn bản quy phạm pháp luật.
Để họ có thể hòa mình vào được.
Trong cái công việc chung.
Về quản lý nhà nước.
Hỗ trợ cho công tác quản lý nhà nước.
Mục tiêu về giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Tăng cường khả năng chống chịu.
Đặc biệt là cho những cái nhóm yếu thế.
Người khuyết tật, trẻ em khuyết tật.
Là một trong những cái mục tiêu chiến lược.
Của tổ chức trong những năm đến.
Và Tầm nhìn thế giới vẫn tiếp tục.
Lên kế hoạch.
Để phối kết hợp chặt chẽ hơn nữa.
Với các ban ngành của chính phủ.
Để có thể lồng ghép tốt hơn nữa.
Đến công tác giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Chống biến đổi khí hậu cho người khuyết tật.
Đồng thời thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục.
Phối kết hợp chặt chẽ.
Với các tổ chức phi chính phủ quốc tế.
Cũng như là các tổ chức phi chính phủ địa phương.
Để có thể hướng đến.
Môi trường mà thúc đẩy.
Sự tham gia của người khuyết tật.
Và họ có thể làm chủ.
Trong công tác giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Một trong những mục tiêu của chính phủ.
Trong đề án 10.
Về nâng cao nhận thức cộng đồng.
Và quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng là.
Nâng cao nhận thức cộng đồng.
Và tổ chức có hiệu quả.
Mô hình quản lý rủi ro thiên tai.
Dựa vào cộng đồng.
Cho các cấp các ngành.
Đặc biệt là chính quyền và người dân.
Ở các làng xã.
Nhằm giảm đến mức thấp nhất thiệt hại.
Về người và tài sản.
Hạn chế sự phá hoại tài nguyên thiên nhiên.
Môi trường và di sản văn hóa.
Do thiên tai gây ra.
Góp phần bảo đảm cho sự phát triển bền vững.
Của đất nước, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Để đạt được mục tiêu này.
Rất cần sự chung tay góp sức.
Của tất cả các bộ ngành.
Và người dân trên cả nước.
Đặc biệt là cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam.
Nhằm tăng cường chủ động ứng phó.
Với thiên tai.
Trong mùa mưa bão đang đến gần.
Quý vị và các bạn thân mến.
Đảm bảo người khuyết tật được nâng cao nhận thức.
Và tham gia mô hình quản lý thiên tai.
Dựa vào cộng đồng.
Góp phần thay đổi thái độ và hành vi.
Về vấn đề khuyết tật.
Có thể nói là những hoạt động vô cùng thiết thực.
Và có ý nghĩa.
Hy vọng rằng thông qua chương trình này.
Cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam.
Có thể hòa nhập hơn nữa.
Trong các hoạt động phòng chống thiên tai.
Giảm thiểu tình trạng dễ bị tổn thương.
Và tăng khả năng ứng phó cho cả cộng đồng.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 7.
Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email.
Thắp sáng niềm tin.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình lần sau.